Vừa qua, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Điện Biên cho biết, trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận một trường hợp tử vong do mắc bệnh liên cầu lợn.
Đó là trường hợp của anh LVT, sinh năm 1981, trú tại bản Lói, xã Mường Lói, huyện Điện Biên.
Trước đó vào ngày 14 tháng 3, tại bản Lói, anh LVT có tham gia giết mổ và có ăn tiết canh lợn.
Đến ngày 18 tháng 3, anh có biểu hiện đau vùng thượng vị, sốt cao trên 40 độ, kèm theo nôn và hạ huyết áp.
Ngay sau đó, anh được chăm sóc và điều trị tại cơ sở y tế của huyện Điện Biên.
Tuy nhiên do bệnh chuyển biến nặng, anh được chuyển lên bệnh viện đa khoa tỉnh Điện Biên để cấp cứu.
Anh vào viện trong tình trạng sốc, trụy tim mạch nặng, niêm mạc nhợt, phù chi, xuất tiết nhiều đờm, sốt cao, xuất hiện tím nhiều ở chân tay, nhịp tim nhanh, bụng trướng.
Đến ngày 20 tháng 3, anh LVT đã tử vong.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Điện Biên đã điều tra và lấy mẫu bệnh phẩm gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để xét nghiệm.
Ngày 21 tháng 3, theo thông báo qua điện thoại của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, kết quả xét nghiệm của anh LVT dương tính với vi khuẩn tác nhân gây ra liên cầu lợn.
Sau khi ghi nhận ca tử vong do mắc bệnh liên cầu lợn, ngành y tế Điện Biên đã tiến hành điều tra, lập danh sách theo dõi các trường hợp tham gia giết mổ, ăn tiết canh cùng với bệnh nhân trong vòng 14 ngày, phun tẩy uế và xử lý môi trường bằng dung dịch sát khuẩn.
Liên cầu lợn là tác nhân gây bệnh viêm phổi, viêm mảng não, nhiễm trùng huyết, viêm khớp ở lợn.
Tuy nhiên, vi khuẩn có thể cư trú ở đường hô hấp trên, mũi họng, đường sinh dục và tiêu hóa của lợn khỏe mạnh.
Ở người, liên cầu khuẩn lợn gây ra bệnh cảnh nhiễm trùng, đe dọa tới tính mạng như viêm mảng não, nhiễm trùng huyết, viêm nội tâm mạc.
Vi khuẩn liên cầu lợn lây từ lợn sang người thông qua tiếp xúc trực tiếp với lợn mang vi khuẩn, lợn lành hoặc lợn bị bệnh thông qua những vết thương nhỏ hoặc trầy xước trên da trong quá trình giết mổ, chế biến thịt lợn.
Những người không ăn chín uống sôi hay ăn tiết canh, thịt lợn chưa chế biến kỹ.
Chưa có bằng chứng lây nhiễm liên cầu lợn từ người sang người và đặc biệt hiện nay chưa có vaccine phòng bệnh.
Thời gian ủ bệnh ngắn từ vài giờ cho đến 2 hoặc 3 ngày, tuy nhiên có trường hợp ủ bệnh có thể lên tới vài tuần.
Chia sẻ bệnh liên cầu lợn, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Trung Cấp, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết. Với cái bệnh liên cầu lợn thì nó sẽ có hai cái thể bệnh chính. Thể thứ nhất là thể viêm màng não mủ và thể thứ hai là thể nhiễm khuẩn huyết. Với cái thể nhiễm viêm màng não mủ thì thường là người bệnh người ta
Sau khi người ta bị nhiễm vi khuẩn thì người ta xuất hiện cái tình trạng là sốt, đau đầu, có thể nôn, buồn nôn.
Và cái tình trạng sốt và đau đầu nó càng ngày càng nặng lên.
Nếu như mà ở mức độ nặng thì có thể dẫn đến tình trạng là lơ mơ, hôn mê hoặc thậm chí là có liệt, có co giật. Thế và vào viện này.
Nếu như mà cái xử lý nó không kịp thời thì có thể tình trạng nó phù não nặng lên và bệnh nhân có thể tử vong.
Thế cho nên là những bệnh nhân cần phải xử trí hết sức tích cực.
Cái thể bệnh thứ hai cũng hay gặp.
Là thể nhiễm khuẩn huyết.
Với các cái bệnh nhân nhiễm khuẩn huyết thì thông thường thì họ sẽ có cái tình trạng là sốt, sau đó thì mệt lả đi và nếu mà nặng hơn thì dẫn đến tình trạng là sốc và suy đa phủ tạng.
Một số bệnh nhân có cái tắc mạch và hoại tử ở đầu chi hoặc là có cái ban hoại tử trên da.
Những cái bệnh nhân như thế thì đa số là nó sẽ diễn biến khá là nặng và thậm chí tỷ lệ tử vong có thể đến.
Ở con lợn nó có thể có ở hai dạng khác nhau.
Dạng thứ nhất là ở con lợn khỏe thì một số con lợn nó có mang liên cầu lợn nó ở trên da, ở hầu họng của con lợn hoặc là thậm chí ở đường sinh dục của lợn.
Và nếu như chúng ta ăn phải cái sản phẩm ấy nó chưa nấu chín thì chúng ta nuốt phải cái liên cầu lợn.
Và nó tùy theo cái khả năng miễn dịch của từng người mà người ta có thể chiến thắng cái liên cầu lợn đấy hoặc là người ta bị mắc bệnh.
Tuy nhiên là ở những con lợn mà bị ốm thì có thể không chỉ liên cầu lợn nó ở da, ở họng hoặc ở đường sinh dục.
Mà thậm chí nó lan tràn cả vào trong phổi, trong máu, trong các phủ tạng khác của lợn.
Và lúc bấy giờ khi chúng ta ăn thì cái nguy cơ bị nhiễm bệnh nó tăng lên rất nhiều.
Nói tóm lại là một người có thể bị nhiễm hay không, nó phụ thuộc vào cái chuyện là ta ăn phải con lợn nó có liên cầu lợn hay không.
Ta ăn nhiều hay ăn ít, ăn phải cái phủ tạng hay cái chỗ thịt nó có liên cầu lợn nhiều hay ít và cái khả năng đáp ứng miễn dịch của từng người.
Theo các bác sĩ, liên cầu lợn có thể lây nhiễm sang người.
Thông qua tiếp xúc trực tiếp với lợn bệnh hoặc lợn lành mang mầm mống của bệnh.
Bệnh lây qua đường giết mổ, chế biến và sử dụng thịt lợn không chế biến kỹ.
Vi khuẩn này sẽ lây qua người thông qua vết thương hở trên da.
Do vậy, nhiễm liên cầu khuẩn lợn không chỉ gặp ở những người chăn nuôi mà cả những người giết mổ.
Người bán thịt, người nội trợ, người chế biến thịt lợn hay những người ăn tiết canh thịt lợn chưa chế biến kỹ.
Ở lợn, vi khuẩn liên cầu lợn thường cư trú ở đường hô hấp trên, đặc biệt là mũi, đường tiêu hóa và sinh dục của con lợn.
Nguồn lây nhiễm của liên cầu lợn có thể là lợn nhà hoặc cả lợn rừng, ngựa, chó, mèo và chim.
Ngoài ra vật trung gian truyền bệnh có thể là ruồi, rán hoặc chuột.
Nguy hiểm nhất là khi lợn bị bệnh liên cầu lợn thì vi khuẩn liên cầu lợn sẽ biến đổi và tăng độc tính mới lây nhiễm cho con người.
Tuy vậy cho đến nay vẫn chưa có sự lây chuyển bệnh từ người sang người.
Phương thức lây truyền của vi khuẩn liên cầu lợn có thể lây truyền qua người tiếp xúc với lợn bệnh.
Hoặc mang vi khuẩn qua các tổn thương nhỏ, chảy sức trên da của những người giết mổ, chế biến và ăn thịt lợn chưa được nấu chín.
Hiện nay, như đã nói ở trên, chưa có vaccine phòng nhiễm liên cầu lợn và cũng chưa có bằng chứng vi khuẩn này có thể lây truyền từ người này sang người khác.
Ngoài lây truyền qua tiếp xúc vết thương, liên cầu lợn còn lây qua giọt bắn đường hô hấp.
Hoặc qua tiếp xúc đường tiêu hóa sau khi ăn phải thịt lợn nhiễm bệnh chưa nấu chín.
Liên cầu lợn khi mắc bệnh sẽ gây ra nhiễm trùng toàn thân, ảnh hưởng tới một số hệ thống cơ quan trong cơ thể.
Phổ biến nhất là viêm mảng não, nhiễm trùng huyết. Bệnh thường có một số biểu hiện triệu chứng điển hình như sau.
Sốt, đau đầu, điếc tai, nôn mửa, rối loạn tri giác, cứng gáy, xuất huyết dưới da từng mảng, xuất huyết tiêu hóa, đôi khi gây hoại tử.
Trường hợp bị nhiễm khuẩn huyết do vi khuẩn liên cầu lợn xâm nhập vào máu, vi khuẩn sẽ sinh sôi nhanh chóng và gây ra rất nhiều độc tố.
Lúc này ngoài các triệu chứng nêu trên, người bệnh có thể bị nhiễm độc nặng với những biểu hiện như tụt huyết áp, rối loạn đông máu, suy đa phủ tạng, trụy tim mạch, suy hô hấp, hôn mê, thậm chí có thể dẫn tới tử vong nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Một số trường hợp bị nhiễm độc ở đường tiêu hóa với các biểu hiện như dối loạn đường tiêu hóa, đi ngoài liên tục, phân lỏng, có máu.
Ngoài ra, người nhiễm liên cầu lợn còn có triệu chứng như sợ ánh sáng, co giật, nôn vọt.
Nếu không được cứu chữa kịp thời, có thể gây phù não, hôn mê và dẫn tới tử vong.
Bên cạnh đó, một số biểu hiện ít gặp hơn khi nhiễm liên cầu lợn có thể xuất hiện như.
Viêm tâm mạc cấp tính và bán cấp tính, viêm khớp sinh mủ cấp tính, viêm nội nhãn và viêm màng bồ đào, viêm cột sống dính khớp.
Để xác định chính xác, bác sĩ nuôi cấy bệnh phẩm, máu, dịch não tủy và cho kết quả dương tính với bệnh liên cầu lợn hoặc bằng phương pháp sinh học phân tử.
Thời gian ủ bệnh của liên cầu lợn ở người thường rất ngắn, chỉ giao động từ vài giờ cho đến 2 hoặc 3 ngày.
Liên cầu lợn ở người xâm nhập trực tiếp qua máu, qua vết thương ở trên da.
Bệnh liên cầu lợn không chỉ gây tổn thất to lớn về kinh tế mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe của con người.
Có thể dẫn tới nguy kịch tử vong nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Các bệnh lý nguy hiểm mà người bệnh thường gặp khi nhiễm liên cầu khuẩn lợn đó là viêm phổi, viêm mảng não, viêm cơ tim và viêm khớp.
Nếu không được điều trị kịp thời sẽ dẫn tới tử vong do độc tố vi khuẩn gây ra sốc nhiễm khuẩn, viêm nội tâm mạc, suy đa phủ tạng, nhiễm khuẩn huyết.
Bệnh nhiễm liên cầu lợn có thời gian ủ bệnh ngắn nhưng bệnh diễn tiến rất nhanh và có thể dẫn tới suy đa tạng nhanh chóng.
Bệnh nhiễm liên cầu lợn có biểu hiện dưới hai thể lâm sàng chính bao gồm viêm mảng não mủ và nhiễm khuẩn huyết.
Viêm mảng não mủ sẽ gây ra những triệu chứng như sốt cao, hội chứng mảng não, đau đầu, nôn, dấu hiệu kích thích mảng não.
Người bệnh sẽ chậm chạp, lú lẫn, hôn mê hoặc kích động, co giật.
Đôi khi xuất huyết dưới da và ban xuất huyết hoại tử dưới da. 30-60% người bệnh bị suy giảm thính lực, có thể dẫn tới ủ tai hoặc điếc hoàn toàn.
Nhiễm khuẩn huyết và sốc nhiễm khuẩn sẽ có những biểu hiện như huyết áp tụt, huyết áp tâm thu nhỏ hơn 90 mm thủy ngân.
Nhịp tim nhanh, mạch nhỏ khó bắt, vã mổ hôi, lạnh đầu chi, nổi vân tím trên da, thiểu niệu hoặc vô niệu.
Các biểu hiện khác có thể gặp bao gồm xuất huyết dưới da, niêm mạc và nội tạng, ban xuất huyết hoại tử lan rộng và tắc mạch đầu chi.
Suy gan, suy thận cấp, suy hô hấp cấp tiến triển, nhiễm độc tiêu hóa, phân lỏng đi ngoài nhiều lần trong một ngày, vàng da, gan to.
Trong bệnh liên cầu lợn hay gặp nhất đó là nhiễm khuẩn huyết, vi khuẩn liên cầu lợn vào máu, nhân lên nhanh chóng và đồng thời tiết ra nhiều độc tố.
Khi nhiễm khuẩn huyết, ngoài các triệu chứng như trên, người bệnh có thể bị nhiễm độc tố rất nặng, biểu hiện như tụt huyết áp nhanh chóng.
Mạch nhanh, nhỏ khó bắt, trụy tim mạch, suy hô hấp có thể dẫn tới tử vong nếu không điều trị can thiệp sớm.
Một số trường hợp xuất hiện nhiễm độc đường tiêu hóa như dối loạn tiêu hóa, đi ngoài phân lỏng, phân lỏng có máu.
Người bệnh có thể bị viêm mảng não do vi khuẩn liên cầu lợn như sốt cao, co giật.
Các chuyên gia khuyên cáo người dân cần phải chủ động thực hiện các biện pháp phòng bệnh như đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Không ăn tiết canh và các sản phẩm từ thịt lợn chưa được nấu chín, không mua bán, vận chuyển, giết mổ lợn ốm.